Người thương vong vì tai nạn giao thông trong ngày đầu nghỉ lễ.
Tai nạn liên hoàn trên đèo Bảo Lộc, hai người tử vong tại chỗ.
Australia lần đầu tiên phát hiện dấu vết của biến thể BA.
Vaccine COVID-19 đặc hiệu chống lại Omicron của Trung Quốc sẽ được thử nghiệm ở UAE.
Bắc Kinh siết chặt các biện pháp ngừa Covid-19 khi kỳ nghỉ bắt đầu. Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin Covid-19 sáng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Mở đầu bản tin là cập nhật về tình hình giao thông trong ngày đầu nghỉ lễ. Tính đến 13 giờ ngày 30 tháng 4, toàn quốc xảy ra
Tai nạn giao thông đường bộ làm chết 12 người, bị thương 9 người so với cùng kỳ ngày 30 tháng 4 năm 2021, tăng 5 vụ, giảm 1 người chết, giảm 2 người bị thương. Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trên tuyến đường sắt và đường thủy không xảy ra vụ tai nạn nào.
Tại khu vực nội thành Hà Nội, từ 15 h ngày 29 tháng 4, lưu lượng phương tiện tham gia giao thông tăng đột biến.
Tại các cửa ngõ phía Nam và phía Đông Hà Nội do người dân di chuyển khỏi thành phố Hà Nội để nghỉ lễ.
Trên các tuyến vành đai và trục xuyên tâm thủ đô như vành đai ba trên cao, Phạm Hùng, Phạm Văn Đồng, Thanh Xuân, Nguyễn Trãi, Quốc lộ 6, Đại lộ Thăng Long.
Lưu lượng phương tiện giao thông trên các tuyến tăng cao, đặc biệt là xe vận tải hành khách và xe ô tô con.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, vẫn còn nhiều điểm xảy ra tình trạng ùn ứ phương tiện tại các ngã ba, ngã tư do người dân dừng chờ nhịp đèn.
Trong khi mật độ phương tiện quá lớn di chuyển trên các tuyến này để ra khỏi thành phố Hà Nội như Nguyễn Trãi, Khuất Duy Tiến, Phạm Hùng, Nguyễn Xiển, Đường Láng, Chùa Bộc, Thái Hà, Giải phóng Trường Chinh, Ngã Tư Sở, Trần Nhật Duật, cầu Chương Dương.
Khu vực bến xe Gia Lâm, bến xe Giáp Bát, bến xe nước ngầm, bến xe Mỹ Đình ghi nhận tình trạng đông phương tiện chở khách và hành khách.
Đầu cầu Vĩnh Tuy, hướng đi từ Minh Khai đi Long Biên, do công trình đang thi công thu hẹp làn đường nên các phương tiện di chuyển chậm ùn ứ.
Trên tuyến dẫn lên sân bay Nội Bài, khu vực gần cầu Nhật Tân, lưu lượng phương tiện tăng cao, các phương tiện di chuyển chậm, tuy nhiên không xảy ra ùn tắc giao thông.
Trên các tuyến cao tốc Pháp Vân Ninh Bình, đặc biệt khu vực từ km 185 đến km 188 và tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai, lối vào cao tốc hướng về Hà Nội.
Tuyến cao tốc Hà Nội Thái Nguyên lưu lượng phương tiện tăng cao, di chuyển chậm, tuy nhiên không xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương giáp ranh, do trời mưa, người dân về quê nghỉ lễ đông khiến lưu lượng phương tiện tăng đột biến, xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông.
Trên tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây, km 17+600, Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, lưu lượng phương tiện đông, di chuyển chậm tại các nút giao thông, không xảy ra ùn tắc.
Kết quả tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm giao thông cho thấy, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 7.793 trường hợp, ra quyết định xử phạt 12 tỷ 575 triệu đồng.
Tước đi giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn đối với 883 trường hợp, tạm giữ 102 ô tô.
108 mô tô và 15 phương tiện khác.
Trong đó, tuyến đường bộ xử lý 7.655 trường hợp so với ngày nghỉ lễ đầu tiên của năm 2021, giảm 412 trường hợp, tương đương 5,1%, xử phạt các lỗi vi phạm lên tới hơn 12 tỷ đồng.
Cụ thể, về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra ngày 30 tháng 4 trên quốc lộ 20 đoạn qua đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Một vụ tai nạn liên hoàn giữa xe tải, xe con và hai xe máy đã xảy ra, khiến hai người đi xe máy chết tại chỗ.
Vào khoảng 16 h ngày 30 tháng 4 trên quốc lộ 20, đoạn qua đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Xảy ra vụ tai nạn liên hoàn giữa xe tải, xe con và hai xe máy khiến hai người đi xe máy chết tại chỗ dưới bánh xe tải thương tâm.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, hai xe máy lưu thông trên đèo Bảo Lộc hướng thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Lạt.
Thì xảy ra tai nạn với xe tải mang biển kiểm soát 63C 15190 chưa rõ danh tính tài xế lưu thông cùng chiều phía sau.
Hiện trường vụ tai nạn nghiêm trọng cho thấy hai xe máy nằm gọn dưới gầm xe tải, biến dạng hoàn toàn.
Hai người đi trên xe máy chết tại chỗ thương tâm, chưa rõ danh tính.
Ngoài ra, cùng lúc này, xe con mang biển kiểm soát 61A 57886 đi cùng chiều phía sau, không xử lý kịp nên tông vào xe tai nạn.
Hư hỏng phần đầu xe phía bên tài xế.
Được biết do ảnh hưởng áp thấp nhiệt đới, thời tiết tại Lâm Đồng xảy ra mưa dầm nhiều ngày qua.
Lúc xảy ra tai nạn, đoạn đèo Bảo Lộc xuất hiện mưa lớn.
Trước đó vào trưa ngày 30 tháng 4, ở Bình Thuận, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc.
Phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp tiến hành khám nghiệm hiện trường vụ tai nạn đường sắt xảy ra trên địa bàn.
Theo đó, một chiếc xe ben qua đường sắt tại vị trí giao với đường ngang dân sinh và xảy ra va chạm với tàu hỏa.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 11 giờ ngày 30 tháng 4 tại xã Hàm Hiệp, huyện Hàm Thuận Bắc, Bình Thuận.
Thời điểm trên, xe ben mang biển kiểm soát 86C14877 lưu thông đến vị trí điểm giao giữa đường sắt và đường ngang dân sinh không có rào chắn.
Thì xảy ra va chạm với tàu hỏa SPT 2 lưu thông từ hướng ga Bình Thuận đi Phan Thiết.
Va chạm làm xe ben văng xuống vượt đường trước nhà dân và lật nghiêng.
Rất may, người trên xe ben chỉ bị xây.
Đoàn tàu vẫn an toàn, không có ai bị thương và dừng lại hiện trường để giải quyết.
Tại hiện trường, xe ben lật và trượt làm gãy các cây mai của nhà dân có giá trị cao.
Đây là tuyến đường sắt nội bộ từ ga Bình Thuận về ga Phan Thiết.
chứ không phải tuyến đường sắt Bắc Nam nên không ảnh hưởng đến lịch trình chạy tàu của toàn tuyến.
Công an huyện Hàm Thuận Bắc đã khám nghiệm hiện trường và phối hợp với ngành đường sắt để giải quyết vụ tai nạn.
Về tình hình dịch Covid-19 trên cả nước.
Thưa quý vị, theo đề nghị của Bộ Giáo dục và Đào tạo, ngày 27 tháng
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 11/2022 QĐ-TTg.
Về gói tín dụng hỗ trợ 1.400 tỷ đồng dành cho các cơ sở giáo dục mầm non, tiểu học ngoài công lập.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Ngô Thị Minh đã chia sẻ với báo chí về những vấn đề xung quanh chính sách.
Tín dụng đối với cơ sở giáo dục mầm non, tiểu học ngoài công lập bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Ngô Thị Minh chia sẻ.
Trong 2 năm dịch bệnh Covid-19 vừa qua, ngành giáo dục chịu nhiều ảnh hưởng.
Thiệt hại trong đó nặng nề nhất phải kể đến các cơ sở giáo dục mầm non, tiểu học ngoài công lập.
Nhiều cơ sở phải ngừng hoạt động trong thời gian dài, cơ sở vật chất bị xuống cấp, đồ dùng, đồ chơi bị hư hỏng.
Nhưng không có kinh phí để tu sửa, mua sắm đồ dùng đồ chơi, không đủ nguồn lực và điều kiện tiếp tục vận hành duy trì hoạt động.
Giáo dục mầm non ngoài công lập đang đứng trước nguy cơ đứt gãy, nhiều trẻ em mầm non có nguy cơ không được đến trường vì sự đứt gãy này.
Để tháo gỡ khó khăn của các cơ sở giáo dục mầm non tiểu học ngoài công lập, Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 43/2022 QH.
Ngày 11 tháng 1 năm 2022 về chính sách tài khóa tiền tệ hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó có gói tín dụng ưu đãi 1.400 tỷ đồng đối với các cơ sở giáo dục mầm non, tiểu học.
Ngoài công lập phải ngừng hoạt động ít nhất một tháng theo yêu cầu phòng chống dịch để phục hồi hoạt động dạy và học sau đại dịch COVID-19.
Quyết định số 11/2022 QĐ-TTg vừa qua của Thủ tướng Chính phủ được ban hành rất kịp thời và hết sức nhân văn.
Thể hiện sự quan tâm của Đảng, Nhà nước đối với các cơ sở giáo dục, đặc biệt là các cơ sở giáo dục mầm non.
Chịu ảnh hưởng nặng nề bởi dịch bệnh COVID-19, giúp các cơ sở khôi phục hoạt động, thích ứng với tình hình dịch COVID-19 trong giai đoạn hiện nay.
Khi các cơ sở giáo dục mầm non trên toàn quốc đã tổ chức nuôi dưỡng, chăm sóc, giáo dục trẻ trực tiếp, góp phần đảm bảo chất lượng giáo dục mầm non.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Ngô Thị Minh cho hay, gói hỗ trợ 1.400 tỷ đồng sẽ được triển khai cho vay tới các cơ sở giáo dục mầm non, tiểu học ngoài công lập.
Gồm nhóm trẻ độc lập, lớp mẫu giáo độc lập, lớp mầm non độc lập thuộc loại hình dân lập, tư thục, nhà trẻ, trường mẫu giáo, trường mầm non thuộc loại hình dân lập, tư thục, trường tiểu học tư thục theo quy định của pháp luật.
Mức vốn cho vay tối đa là 80 triệu đồng đối với cơ sở giáo dục mầm non độc lập, dân lập, tư thục, tối đa là 200 triệu đồng đối với trường mầm non dân lập, tư thục, tiểu học tư thục.
Nguồn vốn vay sẽ dùng để sửa chữa cơ sở vật chất, mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế phòng chống dịch COVID-19, mua sắm thiết bị nuôi dưỡng, chăm sóc giáo dục để phục hồi, duy trì hoạt động.
Để chính sách hỗ trợ đến với cơ sở giáo dục kịp thời, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Ủy ban Nhân dân cấp xã tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các cơ sở giáo dục trong quá trình xác nhận điều kiện vay vốn theo quy định tại quyết định.
Đồng thời, đề nghị Ngân hàng Chính sách Xã hội hướng dẫn hồ sơ, quy trình và thủ tục cho vay đối với các đối tượng vay vốn theo quy định, đảm bảo đơn giản rõ ràng, dễ thực hiện, công khai minh bạch trong quá trình thực hiện quyết định.
Dịch bệnh Covid-19 trong hơn 2 năm qua đã gây ảnh hưởng rất nặng nề tới ngành giáo dục.
Theo thống kê, có khoảng 103.896 giáo viên thuộc cơ sở giáo dục mầm non tiểu học ngoài công lập chịu ảnh hưởng của dịch bệnh, riêng bậc mầm non là 101.845 giáo viên.
Diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên thế giới.
Mới đây, Australia đã phát hiện dấu vết của BA.2.121, biến thể phụ khác của Omicron có khả năng lây nhiễm cao hơn nhưng ít gây bệnh nặng hơn so với chủng ban đầu.
Cơ quan y tế Australia vào chiều qua xác nhận nước này đã phát hiện biến thể BA.2.121 trong nước ở bang Victoria.
Đây là lần đầu tiên dấu vết của biến thể phụ thuộc chủng Omicron được ghi nhận tại Australia.
Theo cơ quan y tế bang Victoria.
Với các thông tin cập nhật cho đến nay, BA.2.121 có khả năng dễ lây lan hơn nhưng không gây bệnh nặng hơn so với biến thể tàng hình BA.2 của chủng Omicron.
Giới chức y tế địa phương cho biết, mẫu nước thải chứa virus được lấy từ khu vực đông nam của thủ phủ Melbourne.
Cơ quan y tế sẽ ưu tiên làm giải trình tự các mẫu xét nghiệm PCR của những người mắc COVID-19 trong khu vực để xác định mức độ phổ biến của biến thể này trong cộng đồng.
Biến thể tàng hình BA2 của chủng Omicron.
Hiện gây ra phần lớn các ca mắc COVID-19 tại Australia.
Ngoài ra, cơ quan y tế của nước này cũng từng phát hiện các biến thể phụ BA4 và BA5 trong mẫu nước thải tại thành phố Melbourne vào đầu tháng này.
Tuy nhiên, cho đến nay vẫn chưa có ca nhiễm nào được ghi nhận.
Đại dịch COVID-19 vẫn đang lây lan mạnh tại tất cả các bang và vùng lãnh thổ của Australia.
Với gần 40.000 ca mắc mới được thông báo trong ngày 30 tháng 4.
Trong đó, New South Wales là bang có số ca mắc nhiều nhất với 11.700.
Trường hợp và Victoria đứng thứ hai với hơn 9.000 ca mắc mới trong 24 giờ qua.
Theo thông tin mới nhất ghi nhận, vaccine COVID-19 do công ty sinh học Suzhou Abogen Bioscience Trung Quốc phát triển đang được thử nghiệm giai đoạn 3 ở Trung Quốc, Mexico và Indonesia.
Theo đó, Suzhou Abogen đã hợp tác với công ty sinh học OneVax và một tổ chức nghiên cứu của quân đội Trung Quốc phát triển ứng cử viên vaccine COVID-19.
sử dụng công nghiệp của trung quốc và một tổ chức nghiên cứu của quân đội trung quốc phát triển ứng cử viên vaccine covid mười chín sử dụng công nghiệp của trung quốc
Sữa đặc hiệu chống lại Omicron, một biến thể có khả năng lây truyền cao và chống lại các kháng thể được tạo ra bởi các dòng vaccine hiện có. Trung Quốc.

sử dụng công nghiệp của trung quốc phát triển ứng cử viên vaccine covid mười chín sử dụng công nghiệp của trung quốc phát triển ứng cử viên vaccine covid mười chín sử dụng công nghiệp của trung quốc
sử dụng công nghiệp của trung quốc phát triển ứng cử viên vaccine covid mười chín sử dụng công nghiệp của trung quốc phát triển ứng cử viên vaccine covid mười chín sử dụng công nghiệp của trung quốc phát triển ứng cử viên vaccine covid mười chín sử dụng công nghiệp của trung quốc phát triển ứng cử viên vaccine covid mười chín sử dụng công nghiệp của trung quốc phát triển ứng cử viên vaccine covid mười chín sử dụng công nghiệp của trung quốc phát triển ứng cử viên vaccine covid mười chín sử dụng công nghiệp của trung quốc phát triển ứng cử viên vaccine covid mười chín sử dụng công nghiệp của trung quốc phát triển ứng cử viên vaccine covid mười chín sử dụng công nghiệp của trung quốc ph
Nghỉ lễ lao động bắt đầu.
Trước biến thể Omicron có khả năng lây truyền cao, các quan chức Trung Quốc đã siết chặt chính sách.
Zero Covid thông qua xét nghiệm hàng loạt và phong tỏa các cụm dịch.
Theo Reuters, dù tổn thất kinh tế nhưng thủ đô của Trung Quốc tuyên bố sẽ hạn chế hơn nữa.
Việc tiếp cận các không gian công cộng sau kỳ nghỉ lễ.
Từ ngày 5 tháng 5, để vào tất cả các dạng khu vực công cộng và đi phương tiện công cộng.
Người dân cần có xét nghiệm COVID-19 âm tính, theo thông báo trên trang WeChat.
Chính thức của thành phố Bắc Kinh.
Với các hoạt động như sự kiện thể thao và du lịch theo nhóm.
Người tham gia cũng sẽ phải xuất trình xét nghiệm COVID-19 âm tính được thực hiện trong vòng 48 giờ.
Cùng với bằng chứng đã tiêm chủng đầy đủ theo các quy định mới.
Trung Quốc đã báo cáo hơn 10.700 ca COVID-19 trong nước vào ngày 30 tháng 4.
Với hầu hết các ca ở Thượng Hải.
Thượng Hải đã bị phong tỏa trong khoảng một tháng sau khi trở thành tâm điểm của đợt bùng phát mới.
Dịch ở Thượng Hải đang có xu hướng giảm dần.
Trong khi đó tại Bắc Kinh.
Số ca mắc mới lên tới 54 ca, theo Ủy ban Y tế Quốc gia.
Khi kỳ nghỉ lễ dài bắt đầu.
Người tiêu dùng ở thủ đô Bắc Kinh được yêu cầu xuất trình bằng chứng.
Về các xét nghiệm COVID-19 âm tính trong vòng 48 giờ.
Để vào các khu vực công cộng như trung tâm thương mại, cửa hàng và danh lam thắng cảnh.
Chính quyền cho biết thành phố sẽ tiến hành xét nghiệm COVID-19 miễn phí cho người dân.
Bắt đầu từ ngày 3 tháng 5.
Thưa quý vị và các bạn.
Phong tỏa nghiêm ngặt trên diện rộng để phòng chống dịch covid mười chín.
Đã khiến hoạt động sản xuất của Trung Quốc trong tháng 4 năm 2022.
Giảm xuống mức thấp nhất kể từ tháng 2 năm 2000.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê Quốc gia Trung Quốc NBS công bố ngày 30 tháng 4.
Chỉ số nhà quản trị mua hàng PMI thuộc lĩnh vực sản xuất của Trung Quốc.
Chỉ đạt mức 47,4 điểm trong tháng 4 năm 2022.
Thấp hơn mốc 50 điểm phân định giữa tăng trưởng và suy giảm.
Chỉ số PMI thuộc lĩnh vực phi chế tạo của Trung Quốc.
Cũng đã giảm xuống mức thấp nhất.
Kể từ đầu năm 2020. Số liệu trên được đưa ra trong bối cảnh.
Số ca mắc mới Covid-19 tại Trung Quốc gia tăng.
Khiến nhà chức trách nước này phải áp đặt các biện pháp phong tỏa.
Và xét nghiệm trên diện rộng tại nhiều thành phố lớn.
Hàng chục thành phố của Trung Quốc bao gồm các trụ cột kinh tế.
Như Thâm Quyến và Thượng Hải đã phải phong tỏa hoàn toàn.
Hoặc một phần trong những tháng gần đây.
Sự suy giảm nặng nề về kinh tế cho thấy sức ảnh hưởng khủng khiếp.
Của đại dịch Covid-19.
Liệu với chính sách Zero Covid mà Trung Quốc đang nỗ
Lực áp dụng có đem lại hiệu quả và thành công hay không.
Thời gian sẽ có câu trả lời rõ nhất.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy đại dịch Covid-19.
Vẫn còn diễn biến khá phức tạp khi liên tục virus SARS-CoV-2.
Có những biến thể mới.
Vì vậy, chúng ta không được chủ quan.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân.
Ở nơi công cộng như xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid-19 của chúng tôi sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.